Riêng trong năm nay, đặc biệt tại những địa bàn trọng điểm diễn ra các môn thi đấu. Công tác đảm bảo an ninh an toàn cho ngày hội thể thao được triển khai như thế nào?